Mà còn chịu trách nhiệm về cả vấn đề gửi xe, xử lý rác, mua sắm sinh phẩm, ông Long nói.
Với những yêu cầu đặt ra đó, các bác sĩ phải có kỹ năng đặc biệt.
Mới có thể đảm bảo tính toàn mỹ của công việc, ông nói thêm.
Theo đại biểu, trong mô hình y tế trên thế giới, các bác sĩ chỉ nên giữ vai trò quản lý.
Về mặt chuyên môn, họ có thể yêu cầu đảm bảo cung ứng thiết bị y tế.
để đảm bảo công việc, còn mua sắm do các bộ khác thực hiện.
Nhấn mạnh việc đòi hỏi nhiều chuyên môn khác nhau là nguyên nhân dẫn đến các sai phạm gần đây.
Ngoài việc xử lý nghiêm sai phạm, chúng ta phải hoàn thiện hành lang pháp lý.
Đồng thời ngăn ngừa vi phạm tiêu cực trong ngành y tế.
Như vậy sẽ giúp các bác sĩ không vướng vào vòng lao lý, không phải làm những công việc.
Họ không được làm và không phải làm, ông nhấn mạnh.